Ngày 18 tháng 9, Đại hội đại biểu toàn quốc Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9.
Nhiệm kỳ 2019-2024 bắt đầu phiên họp ngày thứ nhất tại Hà Nội.
Tham dự đại hội có đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng.
Cùng gần 1.000 đại biểu chính thức và đại biểu khách mời tham dự đại hội.
Với chủ đề đoàn kết dân chủ, đổi mới, phát triển.
Đại hội đại biểu toàn quốc Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9.
Nhiệm kỳ 2019-2024 có nhiệm vụ đánh giá toàn diện tình hình.
Kết quả thực hiện nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 8.
nhiệm kỳ hai nghìn mười bốn hai nghìn mười chín
Rút ra những bài học thực tiễn sâu sắc.
Đề ra các chương trình hành động thiết thực.
hiệu quả trong nhiệm kỳ mới.
Ngày mai ngày 19 tháng 9, Đại hội đại biểu toàn quốc Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9.
nhiệm kỳ hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn
Chính thức khai mạc với sự tham dự và phát biểu chỉ đạo của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Trong ngày làm việc này, các đại biểu thảo luận, góp ý kiến báo cáo.
Của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khóa 8 trình đại hội.
Bên cạnh các ý kiến tham luận và phát biểu thảo luận của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các địa phương.
Các tổ chức thành viên, các chuyên gia, cá nhân tiêu biểu tại hội trường chính.
Sẽ có 5 trung tâm thảo luận của đại hội về 5 chương trình hành động trong nhiệm kỳ tới.